Sắc lệnh này thì Hội đồng Nhân dân được thành lập ở cấp xã và tỉnh bằng hình thức bầu trực tiếp của nhân dân. Trong suốt chiều dài lịch sử xây dựng và phát triển đất nước, Hội đồng Nhân dân các cấp đã làm.
Xã ở mức độ nào đó làm phân tán và cắt khúc bộ máy chính quyền địa phương thành nhiều tầng cấp khác nhau. Vậy việc tinh giản bộ máy chính quyền này nên hay không? Đã được truyền hình Nhân dân lấy ý kiến tại nhiều địa phương trên địa bàn Hà Nội và một số địa phương khác. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Nghị quyết thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội đã được Quốc hội thông qua ngày 27 tháng 11 với tỷ lệ 81% tổng số đại biểu đồng ý để thành phố Hà Nội thí điểm mô hình chính quyền đô thị mới được thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 cho đến khi Quốc hội quyết định chấm dứt việc thực hiện thí điểm.
Vì vậy, nhiệm kỳ 2021 2026, 177 phường ở Hà Nội không có hội đồng nhân dân.
Tính đúng đắn của nghị quyết đã được ghi nhận từ thực tế tại nhiều phường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngày nào cũng vậy, ông Vũ Đức Ngọc, Bí thư Đảng ủy phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, luôn dành 30 phút đầu giờ sáng để tới các phòng làm việc, nắm bắt tình hình chung, hướng dẫn cán bộ làm việc và giải quyết những công việc còn tồn đọng của ngày hôm trước.
Không chỉ có vậy, ông còn đến nhiều hộ gia đình có người già để giúp hướng dẫn họ giải quyết các thủ tục giấy tờ hành chính thông qua hệ thống cổng thông tin điện tử của thành phố.
Làm những việc này đối với ông Ngọc chính là cách.
Để gần dân, nghe dân nói và hiểu tâm tư nguyện vọng của dân. Cụ thể hóa nghị quyết Đại hội Đảng bộ quận Bắc Từ Liêm nhiệm kỳ 2015-2020, để quận chọn một trong những nội dung đột phá đó là thực hiện cải cách hành chính, trong đó là xây dựng đội ngũ cán bộ và chính quyền điện tử nhằm nâng cao phục vụ tốt doanh nghiệp, tổ chức và công dân. Đấy là điều chúng tôi xác định là rất là quan trọng, bởi vì công tác cải cách thủ tục hành chính ngoài những cái việc giải quyết cho công dân những cái.
Sâu xa của nó thực ra là chính là chúng ta đang làm công tác dân vận.
Bởi vì công tác dân vận bây giờ chúng ta không đơn giản là chỉ có đi tuyên truyền vận động.
Mà chính là phải thực hiện tốt thông qua các cái hoạt động giải quyết các thủ tục hành chính, phục vụ tốt nhân dân.
Thông qua đó là chúng ta đã làm tốt công tác dân vận rồi.
Với cách làm việc của Bí thư Ngọc, bên cạnh việc giải quyết những sự việc phát sinh ngay tại cơ sở.
Ông còn thông qua việc này để xây dựng những chủ trương chính sách ứng với cấp phường mình phụ trách sâu sát.
Để nghị quyết đi vào cuộc sống.
Cũng từ đây, nhiều cán bộ cũng học theo cách làm này để được gần dân, hiểu dân như ông Ngọc.
Trong quá trình làm việc thì chúng ta càng tăng trách nhiệm.
Đó cũng là một cái mà nếu như mà cảm thấy khó khăn là mọi người sẽ có.
Nhưng trong quá trình làm, chúng tôi đã được người dân, thực ra là người dân đã rất là khi nói chuyện tiếp xúc với các cô các bác là.
Nói chuyện với các cụ là cảm thấy rất là thoải mái.
Cảm thấy rất là hưng phấn khi mà mình được người dân cảm ơn cũng như là các cụ biết là.
Ông các bà biết là chúng tôi là những người thực hiện đi thì thêm công việc thì giảm bớt.
Để giảm bớt thời gian cho người dân cũng như là cái khó khăn vướng mắc của người dân.
Cán bộ đến tận nhà dân giải quyết tuyên truyền những chủ trương mới.
Giải quyết tháo gỡ những vướng mắc và hỗ trợ giúp đỡ người dân thực hiện cơ chế chính sách mới.
Là chuyện đã quá quen thuộc ở phường Phúc Diễn.
Dân coi cán bộ như người thân trong nhà.
Tôi thấy ở thế là trên phường, trên quận mà các bác ở trên mà quan tâm gia đình nhà chúng tôi, tôi.
Đến đây thì là thăm hỏi chúng tôi, thì các công việc các bác giúp đỡ.
Thế là về giấy tờ hay là về các thức thì là các bác giúp đỡ.
Thì rồi tôi già tôi không đi được thì là giúp đỡ chúng tôi.
Và chúng tôi mà đi tự động thì chúng tôi hay quên.
Mà đi thì là đi bộ thì nó cũng hơi khó.
Thì thôi thì các bác giúp đỡ chúng tôi thế này là chúng tôi thấy là rất phấn khởi.
Các anh ấy giải thích cho chúng tôi là nếu chúng tôi chưa hiểu cái gì chúng tôi hỏi.
Là các anh ấy đều trả lời tận nơi đến nơi đến chốn tất cả những cái vấn đề.
Nói thí dụ những phần này chưa hiểu, phần kia chưa hiểu.
Thì các anh giải thích cho chúng tôi được hiểu hết.
Phong cách làm việc của Bí thư Ngọc và cán bộ hành chính phường Phúc Diễn.
Mang lại hiệu quả cao trong xử lý công việc.
Với cách làm này, Bí thư Ngọc và cán bộ đã phần nào làm tốt những công việc.
Lẽ ra là của Hội đồng Nhân dân cung cấp.
Từ thực tế này có thể nhìn nhận vai trò gần dân, lắng nghe và thấu hiểu tâm tư.
Nguyện vọng của nhân dân, thực sự không nhất thiết phải có thêm một bộ phận cán bộ nữa.
Trong bộ máy chính quyền cấp cơ sở như ở phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Cũng giống như cách làm của phường Phúc Diễn.
Hầu hết các cán bộ cấp quận, cấp phường.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội làm việc trong môi trường chính quyền điện tử.
Đều có thể hỗ trợ trực tuyến hoặc hỗ trợ trực tiếp người dân.
Để họ giải quyết những việc cần làm với chính quyền địa phương nơi họ sinh sống.
Chị Nguyễn Thị Minh Đức là cộng tác viên dân số, Hội Phụ nữ và Hội khuyến học tại phường Hàng Bông.
Ngày thường chị Đức bán ẩm thực tại khu phố Tống Duy Tân.
Nhưng mỗi khi phường cần đến, chị Đức lại vui vẻ làm những công việc được giao để hỗ trợ cán bộ phường.
Có những cộng tác viên am hiểu và thông thạo địa bàn, quen hầu hết các hộ gia đình như chị Đức.
Thì việc tiếp xúc với người dân, nghe tâm tư nguyện vọng của mọi người.
Và báo cáo lên phường thực sự nhanh nhạy và hiệu quả.
Đây là một buổi tiếp xúc với người dân để kiểm tra tình hình biến động của người dân tạm trú.
Và cư trú trên địa bàn phường Hàng Gai.
Với tiện ích khi được làm việc trên hệ thống số hóa của chính quyền điện tử.
Thái độ làm việc cần mẫn, nghiêm túc của chị cho thấy một bộ phận người dân.
Đang háo hức và hài lòng khi được thực hiện công việc.
Và các thủ tục hành chính kỹ thuật số trên mạng internet.
Với phương tiện là điện thoại thông minh và máy tính.
Có cổng thông tin điện tử như thế này làm cho chúng tôi là những người công dân điện tử.
Tôi thấy là khi được vận hành về nhiệm vụ triển khai như thế này.
Thì rất là thuận lợi cho chúng tôi.
Vì chúng tôi là những người công dân được nhà nước và.
Phường giao cho chúng tôi những cái nhiệm vụ để đi đến những người dân.
Để được kê khai cho những người dân là rất thuận tiện.
Và người công dân điện tử như chúng tôi là thấy là công việc này.
Chúng tôi không quá khó khăn với tuổi trẻ chúng tôi.
Và chúng tôi làm cảm thấy là rất là thích hợp.
Từ kết quả công việc của chị Đức, công an khu vực và cán bộ dân số của phường Hàng Gai.
Cũng như hội đồng nhân dân của phường sẽ nắm chắc được tổng quân số.
Và tâm tư nguyện vọng của người dân để giải quyết các vấn đề nóng.
Vấn đề bức thiết của người dân ngay tại cơ sở.
Người dân cũng đã quen làm việc với cộng tác viên hoặc cán bộ ngay tại nhà.
thay vì phải ra tận phường giải quyết những việc nhỏ.
Họ đều nhận thấy các thủ tục hành chính hay mọi việc giữa chính quyền và người dân.
Đều được giải quyết điện tử hóa như thế này, hiệu quả cao và không mất quá nhiều nhân lực của nhà nước.
Tôi đã trải qua rất nhiều lần điều tra dân số.
Tôi thấy lần này thì nó rất là thuận tiện.
Tức là chúng tôi chỉ ngồi như là một cuộc trò chuyện thôi.
Ngồi uống nước là chỉ hỏi qua cái là đã xong.
Không phải khai như mọi lần trước.
Kê khai rồi thì viết trên giấy tờ giấy thiết.
Có thể nhận thấy, vận hành thành công chính phủ điện tử.
Chính là kết quả của việc cải cách hành chính đang đi đúng xu thế phát triển của thế giới.
Hiện ở Hà Nội và các thành phố lớn của Việt Nam.
Nhiều chính quyền và người dân đã và đang bắt kịp cách làm việc.
Điện tử hóa của chính phủ và vận dụng hiệu quả vào xử lý công việc.
Chính vì lẽ đó, những công việc và vai trò của Hội đồng Nhân dân cấp phường.
Có thể được những cán bộ ở những bộ phận khác phụ trách.
Hay chính người dân, những cộng tác viên cũng có thể đảm nhiệm được.
Đây là lần đầu tiên em Hoàng Thị Ngọc Anh, Đại học Nội vụ Hà Nội.
Được làm việc với các cán bộ quận Tây Hồ.
Với sinh viên này, cơ hội để làm việc với cán bộ quận như thế này giúp cho em có thêm kiến thức.
Và hành trang để ngay từ bây giờ đã biết cách làm việc của một công dân điện tử.
Sau này khi trở thành cán bộ làm việc trong một chính quyền điện tử.
Đây cũng là cách làm mới của quận Tây Hồ khi vận động sinh viên.
Thế hệ trẻ tham gia những công việc xã phường phù hợp với năng lực và vị trí của họ.
Khi mà chúng tôi cũng đưa ra phương án là trưng tập các lực lượng trẻ.
Các em chủ yếu là các em sinh viên ở các trường đại học.
Thì cái thuận lợi là các em nắm bắt công nghệ rất nhanh và sử dụng.
Cũng như là sử dụng rất thành thạo các phương tiện về áp dụng công nghệ thông tin.
Từ khi tập huấn cho đến khi mà chúng tôi trực tiếp làm điều tra tại các hộ gia đình.
Từ thực tế trên cho thấy những thách thức về đô thị hóa, hội nhập quốc tế.
Sự gia tăng dân số, áp lực về hạ tầng cơ sở, môi trường, an ninh trật tự.
Đòi hỏi mô hình quản lý phù hợp với đặc thù đô thị của thủ đô.
Mặt khác, các vấn đề quy hoạch, phát triển, kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội.
Cần phải được quyết định ở cấp thành phố và cấp quận, thị xã.
Chính quyền phường chỉ thừa hành thực hiện.
Do đó, việc tiếp tục duy trì Hội đồng Nhân dân phường không còn phù hợp với Hà Nội.
Công tác và các cái giá trị lịch sử của Hội đồng nhân dân của chúng ta có thể là.
Đã hoàn thành sứ mạng rồi chăng thì chúng ta có thể chuyển giao.
Cũng như là các công nghệ.
Từ 1.0, 2.0, 3.0, bây giờ chúng ta là 4.0.
Và bây giờ chúng ta, Hội đồng Nhân dân chủ của chúng ta đã hoàn thành sứ mạng lịch sử của mình.
Thì cũng để cho có một cái cơ quan nối tiếp và lại làm tiếp cái công tác.
Thứ nhất là công tác phản ánh lại những ý kiến kiến nghị chính đáng của cử tri.
Và thực hiện cái chương trình giám sát phản biện.
Cùng với lại cả mà thay thế cho cái công tác của Hội đồng nhân dân.
Thì như thế là đại.
Diện cử tri chúng tôi thực sự là yên lòng.
Việc thực hiện thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân những năm qua.
Đã cho thấy có tính thống nhất và thông suốt của bộ máy nhà nước các cấp.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, phường không có hội đồng nhân dân hoạt động ổn định.
Quyền làm chủ của nhân dân vẫn được phát huy.
Thì năm 2006, quận Hoàn Kiếm có một cái nội dung đề án là.
Khi tổ chức giao ban hàng tháng đối với các địa bàn dân cư.
Và nội dung giao ban hàng tháng đó thì chúng tôi họp với các đồng chí đại diện ở dưới cơ sở.
Và đại diện của các trưởng số nhà nữa.
Có cả một hệ thống chính trị của địa phương đi họp giao ban hàng tháng.
Chúng tôi thường duy trì từ mùng 5 đến mùng 8.
Và đó cũng là một cái kênh là gần như tháng nào chúng tôi cũng có được thông tin.
Từ dưới cơ sở là về tất cả những vấn đề liên quan đời sống.
Dân sinh bức xúc hay những vấn đề gì cần quan tâm giải quyết.
Hiện nay thì Mặt trận Tổ quốc đang phát huy rất tốt.
Cái vai trò giám sát phản biện xã hội thực hiện theo quyết định 27 và quyết định 28.
Thì chắc chắn rằng là cái việc mà giám sát này.
Thì đối với Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội của phường sẽ được nâng cao hơn.
Về mặt nhận thức cũng như cái kết quả giám sát.
Và chúng tôi cũng mong muốn là đối với hội đồng nhân cấp trên.
Cụ thể là đối với Hội đồng dân quận thì tăng cường hơn nữa công tác giám sát.
Để thực hiện đúng cái vai trò của một chính quyền đô thị.
Tăng cường công tác giám sát.
Và tổ chức nhiều các cái giám sát để đảm bảo khi những cái ý kiến kiến nghị của cử tri.
Sẽ được truyền tải ngay tới hội đồng nhân cấp trên.
Mặc dù đã có sự chuẩn bị chín muồi để tiến hành bỏ Hội đồng Nhân dân cấp phường xã trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhưng còn nhiều ý kiến cho rằng các cán bộ chuyên trách những công việc của Hội đồng nhân dân.
Cũng là vấn đề cần phải có sự nghiên cứu tính toán kỹ lưỡng.
Khi mà chúng ta không tổ chức.
Hội đồng dân cấp phường thì cái chức năng nhiệm vụ của đại biểu Hội đồng dân cấp phường này.
Sẽ được thực hiện trên cùng một cấp.
Thì tôi đề nghị là chỗ này chúng ta xem thử có thiết chế ra cái mẫu gì không.
Chắc chắn là phải tăng đại biểu của Hội đồng nhân dân.
Không thì mới làm được.
Chứ không không không thì khó.
Thứ hai nữa là có khả năng cũng phải tăng chuyên trách.
Phải thực hiện đầy đủ chức năng, nó phải giám sát các thứ này nọ nữa.
Trong đề án thì trong quá trình làm thì các chuyên gia, các nhà khoa học.
Và đặc biệt là chúng tôi lấy ý kiến người dân thì sau này sẽ tăng cái thẩm quyền.
Cho tổ đại biểu của Hội đồng nhân dân quận mà phụ trách ở cái phường này.
Sẽ làm cái nhiệm vụ của hội đồng dân ở các phường.
Thì báo cáo các đồng chí là cái tăng cái nhiệm vụ lên để liên quan đến giám sát.
Vấn đề thứ hai là sẽ tăng cường cái quyền hạn.
Nhiệm vụ giám sát của tổ chức chính trị xã hội cung cấp.
Đó là Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết, hiệu quả thể hiện rõ nhất là việc giảm biên chế.
Vào bộ máy trung gian, giảm chi phí hành chính.
Tổ chức bộ máy Hội đồng Nhân dân các cấp của thành phố Hà Nội sẽ giảm được.
Từ 2.900 đến 3.500 cán bộ hội đồng nhân dân cấp phường.
Kinh phí hoạt động cho bộ máy cán bộ cầm cành này không hề nhỏ.
Và nếu áp dụng trên toàn quốc thì sẽ rất tiết kiệm cho ngân sách nhà nước.
Với những lợi ích đã nêu trên, việc bỏ Hội đồng Nhân dân cấp phường ở thành phố Hà Nội.
Được cán bộ và nhân dân thủ đô đồng tình ủng hộ và mong muốn nghị quyết sớm được triển khai, thực hiện.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng đã kết thúc.